Khi nào hết dịch mẹ về, và đó là lời hứa của một người mẹ, người chiến sĩ mang màu áo blue xanh.
Nơi tuyến đầu chống dịch với đứa con thơ. Và không chỉ là nỗi nhớ con mà ngay cả khi mà hay tin chính.
Những người thân đang bị nhiễm Covid-19, người mẹ, người chiến sĩ ấy đó còn phải gạt đi nỗi niềm riêng.
Để ở lại cùng đồng đội tiếp tục cuộc chiến đẩy lùi Covid-19 tại tuyến đầu.
Là một trong số hơn 500 cán bộ nhân viên y tế của Bệnh viện 30 Tháng 4 đang trực tiếp điều trị cho các bệnh nhân mắc Covid-19.
Là phạm nhân và cán bộ chiến sĩ ở thành phố Hồ Chí Minh, điều dưỡng Đặng Thị Thu Hiền là mẹ đơn thân đã hơn 7 năm nay, sống chung với bố mẹ.
Nhận nhiệm vụ đi điều trị Covid-19 xa nhà, chị đành gửi hai con còn nhỏ cho ông bà ngoại chăm sóc.
Công việc của Hiền là cùng với đồng đội điều trị cho số phạm.
Nhân mắc Covid-19 đang điều trị tại T30. Lúc đầu mới vào đây, mọi người đều không hình dung ra việc tổ chức một bệnh viện dã chiến dành cho phạm nhân như thế nào, nên áp lực đè lên áp lực. Lúc ban đầu lên thì anh em cứ nghĩ đó là đi lên làm công tác ở bệnh viện dã chiến. Nhưng khi lên đây thì nhìn thấy cơ sở điều trị đó là một cái cơ sở trại giam.
công việc của hiền là cùng với đồng đội điều trị cho số phạm nhân điều dưỡng đặng thị thu huyền là mẹ đơn thân đã hơn bảy năm nay sống chung với bố mẹ
công việc của hiền là cùng với đồng đội điều trị cho số phạm nhân điều dưỡng đặng thị thu huyền là cùng với đồng đội điều trị cho số phạm nhân điều dưỡng đặng thị thu huyền là cùng với đồng đội điều trị cho số phạm nhân như thế nào nên áp lực đè lên áp lực
công việc của hiền là cùng với đồng đội điều trị cho số phạm nhân điều dưỡng đặng thị thu huyền là cùng với đồng đội điều trị cho số phạm nhân như thế nào nên áp lực đè lên áp lực